Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 55 về phương án hỗ trợ giảm giá điện, giảm tiền điện đợt 3 cho các khách hàng sử dụng điện.
Việc giảm giá điện đợt 3 tập trung ưu tiên cho các cơ sở lưu trú, du lịch bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Các cơ sở được dùng để cách ly tập trung, khám bệnh tập trung cho bệnh nhân nghi nhiễm hoặc đã nhiễm COVID-19 theo danh sách được cơ quan nhà nước có thẩm quyền phê duyệt.
Chính phủ giao Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan tổ chức triển khai thực hiện theo đúng trình tự, thủ tục và quy định pháp luật, đảm bảo chặt chẽ, đúng đối tượng, không để trục lợi chính sách, chịu trách nhiệm toàn diện về nội dung, số liệu báo cáo và.